Trọng tài UAE Mohamed Abdullah Hassan Mohamed từng góp mặt ở World Cup 2018 sẽ cầm còi trận Trung Quốc Việt Nam tại vòng loại World Cup.
2022. Trong quá khứ, trọng tài Hassan đã cầm còi một trận đấu của đội tuyển Việt Nam, đó là trận tứ kết Asian Cup 2019.
Ở đó, những chiến binh sao vàng đối đầu với đội tuyển Nhật Bản và nhận thất bại sít sao.
Ngoài ra, vị vua áo đen sinh năm 1978 đã có nhiều lần bắt chính các trận đấu của các đội tuyển trẻ Việt Nam. Năm.
Năm 2014, ông điều khiển trận U19 Việt Nam với U19 Hàn Quốc tại vòng bảng U19 châu Á. U19 Việt Nam thua 0-6.
Năm 2017, ông cầm còi trận U20 Việt Nam với U20 Honduras tại VCK U20 World Cup tại Hàn Quốc. U20 Việt Nam thua.
Trọng tài người UAE cũng từng bắt chính một trận.

Kylian Mbappe ghi bàn duy nhất giúp Pháp thắng Peru 1-0 ở lượt thứ hai vòng bảng.
Với Trung Quốc, Abdullah từng cầm còi hai trận, gặp Hàn Quốc ở vòng loại World Cup 2018 và Thái Lan ở vòng bảng Asian Cup 2019.
Trung Quốc thua Hàn Quốc 2-3 nhưng thắng Thái Lan 2-1.
Trong đó, ông từng thổi phạt đền giúp tiền đạo Cáo Lâm, Gao Lin ghi bàn ấn định tỷ số 2-1 cho Trung Quốc.
Abdullah sẽ cùng tổ trọng tài người UAE điều khiển trận đấu.
Trọng tài tổ VAR cũng người UAE, gồm Ammar Al-Junaibi và Hassan Ali.